Bộ đội biên phòng vừa đấu tranh thành công chuyên án A820, triệt phá đường dây tổ chức đưa phụ nữ Việt Nam mang thai sang Trung Quốc.
Sau đó bán trẻ sơ sinh, đồng thời tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đáng chú ý là các đối tượng trong chuyên án đã bất chấp lương tâm và tình hình dịch bệnh, bằng mọi thủ đoạn lập các trang mạng tìm kiếm phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Nhất là các phụ nữ mang thai ngoài ý muốn để rụ rỗ, lôi kéo xuất cảnh trái phép.
Sau hơn 2 tháng mật phục, đêm 18 tháng 8, tại khu vực huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng biên phòng đã ngăn chặn một chiếc xe ô tô đưa người xuất cảnh trái phép.
Trong xe có 6 phụ nữ, trong đó có hai phụ nữ đang mang thai.
Cô gái trẻ quê Hà Giang mang thai 6 tháng khai nhận vì hoàn cảnh khó khăn nên đã đồng ý với các đối tượng sang bên kia biên giới để sinh và bán con.
Qua cuộc nói chuyện thì họ.
Nói chuyện với tôi là có giả, nếu mà con trai đẻ con trai thì giả 80 triệu, mà con gái thì 40 triệu.
Bế Ngọc Tăng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Đáng chú ý, đối tượng là người địa phương nên rất thông thuộc địa hình biên giới.
Và đã liên hệ với các đối tượng bên kia biên giới để tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép nhằm tránh các chốt kiểm soát của bộ đội biên phòng.
Đưa là tổng là hai lần.
Là mỗi một người chót lọt thì người ta trả công cho mình là bao nhiêu tiền?
Người thứ nhất là nó đưa cho 600 tiền chung.
Hai người đầu ấy đưa lần thứ nhất là 600 triệu Trung, còn bốn người sau là nó đưa 7 triệu bằng tiền Việt.
Chuyên án đã giải cứu thành công 8 phụ nữ và một trẻ sơ sinh mới 1 ngày tuổi.
Hiện nay, thủ đoạn buôn bán người của các đối tượng ngày càng tinh vi với nhiều phương thức.
Nhằm tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng cũng như quy định của pháp luật.
Trong quá trình đấu tranh rồi điều tra xử lý các chuyên án, vụ án về.
Mua bán người thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là các đối tượng là triệt để lợi dụng các trang mạng xã hội để dụ dỗ lôi kéo nạn nhân.
Cái thứ hai là trong quá trình triển khai bắt giữ xử lý, nếu không bắt được quả tang.
Là các đối tượng đưa dẫn người xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Thì cũng rất là khó khăn trong việc điều tra xử lý.
Sau khi khai thác thông tin và lấy lời khai.
Các nạn nhân được đưa tới Trung tâm Phụ nữ và Phát triển.
Thuộc Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam để hỗ trợ và bảo vệ theo quy định.
Vụ việc đã được khởi tố và bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Lạng Sơn để tiếp tục điều tra và xử lý.